Thưa quý vị, logistics là một ngành dịch vụ tạo giá trị gia tăng cao, đồng thời liên kết thúc đẩy sự phát triển của các ngành khác.
Hiện ngành dịch vụ này đang phát triển mạnh trên thế giới.
Tại Việt Nam, logistics được đánh giá là một trong những ngành có triển vọng, bằng chứng cho thấy ngày càng có nhiều doanh nghiệp tích cực xâm nhập mạnh mẽ vào hệ thống dịch vụ logistics, kể cả với tư cách là nhà cung cấp giải pháp hay thậm chí là nhà cung cấp dịch vụ.
Trong khuôn khổ chương trình hôm nay, xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về vấn đề này.
Thì hiện nay chỉ với một thiết bị cầm tay, bằng những thao tác đơn giản như thế này.
Anh và các đồng nghiệp hoàn toàn có thể đảm bảo chính xác vị trí và số lượng hàng hóa theo kế hoạch. Công ty cũng có nhiều hàng hóa và quản lý bằng theo các phương pháp truyền thống, kiểu như là giấy tờ, sổ sách, thu hàng xuất nhập thì phải ghi chép, rất là mất công và mất thời gian.
Sử dụng cái phần mềm thì đạt hiệu quả rất cao về phần xuất nhập hàng hóa và sau quản lý thì không có sai lệch về số lượng, rất là tiện lợi cho việc quản lý và việc xuất nhập hàng hóa. Được biết, hiện tại toàn bộ các kho bãi của công ty đã được vận hành trên nền tảng hệ thống quản lý kho SWM.
Bao gồm các tính năng phục vụ cho quản lý vận hành như nhập, xuất hàng và quản lý tồn kho.
Theo đó, nền tảng này sẽ ứng dụng giải thuật thông minh nhằm tối ưu hóa quy trình vận hành của kho hàng.
Từ đó nâng cao chất lượng dịch vụ cung ứng hàng hóa.
Và nâng cao năng suất làm việc.
bên cạnh việc quản lý kho bãi quản lý vận tài cũng là một trong những khâu quan trọng trong logistics

Công ty trách nhiệm hữu hạn An Lợi là nhà cung cấp chuỗi dịch vụ logistics cho các công ty sản xuất điện tử của Nhật Bản.
Hiện công ty đang áp dụng phương pháp quản lý tồn kho thông qua hình thức vận chuyển Mineral.
Vận chuyển là mail run, tức là một chuyến xe sẽ đi gom hàng ở nhiều điểm khác nhau.
Theo thời gian và số lượng đã được định trước.
Sau đó chuyển về nhà máy và đưa thẳng vào trong dây chuyền sản xuất và lắp ráp ngay.
Để giảm cái thời gian và cái diện tích lưu kho.
Để đáp ứng được các yêu cầu.
Và điều kiện nghiêm ngặt, chính xác về thời gian, tốc độ của hình thức vận chuyển này.
Công ty đã nghiên cứu và tìm hiểu nhiều phần mềm, hệ thống quản trị logistics.
Sau một thời gian tiến hành khảo sát.
Công ty đã quyết định xây dựng hệ thống theo mô hình quản lý vận tải STM.
Đây là giải pháp ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Để tự động hóa việc lập kế hoạch vận tải, tự động theo dõi và cảnh báo trong quá trình vận chuyển.
Hệ thống này đã cho thấy phần nào những hiệu quả nhất định.
Trong công tác vận hành và điều phối xe tải hàng ngày.
Đã và đang tạo ra những hiệu quả nhất định.
Trong đó công tác quản lý vận hành điều phối xe tải hàng ngày.
Cụ thể, khai thác lượt quay đầu xe tối đa từ 5 điểm đến 10 điểm.
Quản lý các thông tin thời gian theo thời gian thực.
Được biết, các hệ thống quản lý kho bãi SWM hay quản lý vận tải STM nói trên.
Là sản phẩm của start up Smalllock, một đơn vị khởi nghiệp trong lĩnh vực logistics.
Với mục tiêu giúp các doanh nghiệp vận tải từng bước thay đổi cách vận hành logistics.
Theo xu hướng cách mạng công nghiệp bốn.
Từ đó có thể nâng cao chất lượng dịch vụ và cải thiện hiệu quả vận hành nội bộ.
Hiện nay nếu như trước khi ứng dụng công nghệ.
Thì phần lớn các doanh nghiệp chúng ta hãy hình dung họ như là những chiếc xe.
Họ là những chiếc hộp đen, họ có dữ liệu.
Nhưng những dữ liệu ấy đang nằm tản mát ở rất nhiều nơi.
Và Smartlog nhìn thấy những cơ hội để khai thác các dữ liệu đó.
Và giúp doanh nghiệp hiệu quả hơn trong việc tối ưu nội bộ của mình.
Cũng như là việc hợp tác với các đối tác khác.
Giúp nhiều doanh nghiệp quản trị cái hoạt động logistics của mình dưới hai góc độ.
Thứ nhất là kho và thứ hai là vận tải.
Và nó kết nối với nhau trên cùng một nền tảng.
Với những giải pháp hữu ích trong lĩnh vực logistics.
Smart Lock đã nhận được giải Sao Khuê 2015.
Do Hiệp hội Phần mềm và Dịch vụ Công nghệ Thông tin Việt Nam Vinasa công bố.
Được cộng đồng doanh nghiệp và thị trường công nghệ thông tin Việt Nam tin dùng và đánh giá cao.
Hiện Smartlog có hơn 100 đối tác là những doanh nghiệp có tiếng trong lĩnh vực logistics.
Điều này cho thấy các doanh nghiệp vận tải đã bắt đầu có những chú trọng vào công nghệ.
Để nâng cao chất lượng dịch vụ.
Khi ứng dụng công nghệ vào trong hoạt động quản trị và vận hành logistics.
Sẽ giúp các doanh nghiệp thứ nhất, các yếu tố sau. Thứ nhất.
Đó là việc hệ thống hóa toàn bộ các hoạt động của doanh nghiệp trên cùng một nền tảng.
Thứ hai, tự động hóa các chu trình kinh doanh.
Điều mà trước đây chúng ta gặp rất nhiều vấn đề trong việc phối hợp.
Thứ ba đó là tích hợp hóa các.
Hoạt động của doanh nghiệp với các đối tác của mình.
Cũng như là với các khách hàng của mình.
Cái thứ tư đó chính là việc tối ưu hóa các nguồn lực.
Việc tối ưu hóa các nguồn lực chỉ được thực hiện khi trên nền tảng.
Mà chúng ta có những dữ liệu đầy đủ và toàn vẹn.
Điều mà các doanh nghiệp Việt Nam đang khá hạn chế trong việc đó.
Và cái cuối cùng đó chính là việc minh bạch hóa các hoạt động logistics.
Đối với logistics, chúng ta cần phải đòi hỏi cái việc giám sát chặt chẽ hàng hóa.
Cũng như đảm bảo được chất lượng hàng hóa trong quá trình di chuyển.
Trên đường cũng như là nằm tại các kho hàng.
Và điều này là cực kỳ quan trọng đối với tất cả các doanh nghiệp.
Khi đem hàng hóa đến tay người tiêu dùng.
Hiệu quả của việc ứng dụng công nghệ trong logistics đã rõ.
Tuy nhiên, theo khảo sát của Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam.
Hiện có chưa đến 15% số lượng doanh nghiệp logistics.
Sử dụng các phần mềm ứng dụng công nghệ mới.
Như hệ thống quản lý kho, quản lý vận tải trong vận hành kho bãi.
Việt Nam đang là rất lớn.
Chiếm đến 20 GDP.
Trong khi ở các nước phát triển.
Con số này chỉ là 9.
Tôi cho rằng ngoài các yếu tố vĩ mô.
Về cơ sở hạ tầng hay chính sách nhà nước.
Thì việc thay đổi tư duy truyền thống.
Của các doanh nghiệp logistics là điều rất quan trọng.
Trước viễn cảnh các mô hình số hóa sẽ tác động lên.

các doanh nghiệp việt nam đang là rất lớn
chiếm đến hai mươi gdp
Trong lĩnh vực logistics.

thứ nhất là những phương thức mới mẻ hơn
Nước đèn ngòm, ô nhiễm trầm trọng và luôn bốc mùi hôi thối.
Hệ thống sông Tô Lịch.

hệ thống sông tô lịch có hai trăm bốn mươi cửa sá thải

Dòng sông này ngày càng thêm trầm trọng.
Nhằm giải quyết tình trạng ô nhiễm sông Tô Lịch, thời gian qua.
Ubnd tp Hà Nội đã triển khai nhiều dự án giải pháp.
Nhưng tình trạng ô nhiễm trên tuyến sông này vẫn chưa được giải quyết triệt đề.
Tiếp tục khắc phục tình trạng này, mới đây một giải pháp công nghệ có tên.
Nano Bioreactor tới từ Nhật Bản đã được đưa vào thử nghiệm trên sông Tô Lịch.
Bước đầu có những dấu hiệu cải thiện tích cực.
Đây là thiết bị sục khí nano sử dụng công nghệ nano bioreactor.
Được đặt thử nghiệm dưới sông Tô Lịch, khu vực dọc đường Nguyễn Đình Hoàn, Cầu Giấy.
Quan sát bằng mắt thường có thể thấy váng bẩn dần biến mất.
Lượng nước lưu thông tại khu vực này được cải thiện.
Và mùi hôi thối đã giảm đi rõ rệt sau vài ngày đặt máy.
Sông Tô Lịch thì cái giai đoạn là trước khi lắp đặt.
Thì là gần như là cái buổi chiều là cái mùi sông bốc lên.
Nó rất nặng, hai nữa nó là cái lượng nước.
Với cả bùn nước đen nó nhiều.
Sau khi lắp cái hệ thống này thì cảm giác là cái mùi nó giảm đi đáng kể.
Công nghệ Nano Bioreactor là sự kết hợp giữa vật liệu xử lý nước thiên nhiên bioreactor.
Và máy sục khí nano công nghệ Nhật.
Hệ thống này sẽ kích hoạt những vi sinh vật có lợi sẵn có trong môi trường cần xử lý.
Tự phân hủy các chất gây ô nhiễm và chất độc hại.
Khiến các vi sinh vật có lợi phát triển, tăng khả năng tự làm sạch sẵn có của tự nhiên.
Công nghệ cái yếu tố là sinh học là bio ấy thì nó là cái công nghệ mà nó là cái chất xúc tác.
Chứ bản thân nó không phải là vi sinh vật, nó cũng không có chứa vi sinh vật.
Mà nó là được chế tạo đặc biệt từ cái bột đá núi lửa của Nhật Bản dạng tổ ong.
Khi mà đưa vào môi trường nước sông Tô Lịch thì nó kích hoạt được.
Các 60% các vi sinh vật yếm khí, tức là kỵ khí, tức là bình thường ấy.
Đưa không khí vào là vi sinh vật đó nó ngủ yên, nó không kích hoạt được.
Thế thì cái công nghệ này đưa vào thì nó là cái cung cấp giá thể.
Cho các vi sinh vật yếm khí nó phát triển.
Nano tức là vi sinh vật kích hoạt vi sinh vật hiếu khí, tức là nó thích không khí.
Đưa không khí vào nó hít không khí thì nó phát triển được.
Còn cái bioreactor tức là kích hoạt các vi sinh vật yếm khí, kỵ khí.
Để mà nó trỗi dậy, nó phân giải, phân hủy.
Chất bẩn thường rồi thì phân hủy các vi sinh vật có hại.
Trong quá trình thử nghiệm, Viện Công nghệ Môi trường.
Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Và Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Là hai đơn vị theo dõi, lấy mẫu kiểm chứng độc lập.
Để phân tích hiệu quả làm sạch của hệ thống này.
Qua test nhanh một số các chỉ số cơ bản ngay tại hiện trường.
Tất cả đều cho thấy dấu hiệu tích cực.
Về kết quả đầu nguồn thì cái chỉ số nhanh về pH.
Thì vẫn ổn định ở mức trung tính.
Còn về chỉ tiêu oxy hóa.
Tan trong nước thì ở đầu nguồn hầu như là không có.
Càng về sau qua hệ thống xử lý sục nano bio của công ty Việt Nhật.
Thì cái lượng oxy hòa tan trong nước đã tăng lên.
Về phía Tổng cục Môi trường cũng như là Bộ Tài nguyên Môi trường.
Thì cũng có cái việc theo dõi cái quá trình tiến hành xử lý.
Cũng như là có những cái đánh giá độc lập.
Chúng ta sẽ lấy mẫu nước mặt và lấy mẫu trầm tích.
Cái vị trí lấy mẫu là trước.
Và sau quá trình xử lý thì chúng tôi sẽ lấy 2 đến 3 vị trí.
Mỗi vị trí nhiều mẫu thì để xem là cái hiệu quả xử lý qua các cái bước nó như thế nào.
Do các tấm bioreactor được làm chủ yếu từ đá núi lửa Nhật Bản.
Với bí quyết công nghệ đặc biệt.
Vì thế, chất liệu của hệ thống làm bằng bột đá và không tan trong nước.
Tồn tại gần như vĩnh viễn với thời gian.
Khác với cái loại bọt khí thông thường mà máy sục thông thường đang dùng ở Việt Nam.
Thì máy xông thông thường thì cái bọt khí nó to và nó rất là dễ dàng.
Nó tồn tại rất là ngắn trong nước và nó nổi lên mặt nước, nó vỡ đi.
Và nó không, cái lượng hòa tan vào trong nước nó thấp.
Cho nên nồng độ DO là oxy hòa tan trong nước nó không có tăng cao được nhiều.
Và không hề có tác dụng là phân hủy bùn.
Thì công nghệ này là phun ra hai cái loại bọt khí là micro nano.
Thì nó làm cho cái thành tế bào của vi khuẩn trong bùn nó bị oxy hóa.
Và từ đó nó vỡ ra và sau đó là cái bioreactor, tức là công nghệ sinh học.
Là nó kích hoạt vi sinh vật có lợi sẵn có trong môi trường.
Để phân hủy, phân giải cái chất bẩn ở trong cái vi khuẩn bùn đó, trong bùn đó.
Và từ đó là chất bẩn tức là cái nguồn dinh dưỡng cho vi sinh vật. Đấy.
Và cuối cùng là phân hủy bùn tạo thành là khí CO2 và nước H2O.
Và không tạo ra cái chất mới, cũng không tạo ra cái nắng cặn gì cả.
Tức là phân hủy hoàn toàn.
Được biết, mỗi ngày sông Tô Lịch có 150.000 mét khối ngày đêm xả thải vào.
Trong khi đó.
Nhà máy xử lý nước thải đặt trong lòng sông có công suất xử lý.
Lên đến 1.350.000 mét khối một ngày đêm.
Hệ thống có kết hợp việc đặt các máy sục khí kết hợp với bơm nước thải chìm.
Tạo dòng tuần hoàn trong nước, tăng sự tiếp xúc của nước thải với tấm bioreactor.
Tăng hiệu quả và tốc độ xử lý, giảm lượng bùn dưới đáy.
Do đó, nhiều hy vọng rằng thiết bị này sẽ giúp toàn bộ nước thải được làm sạch trong ngày.
Chuyển sang phần thông tin khác.
Thưa quý vị, sau một năm thành công trong việc dạy ngôn ngữ.
Những giáo viên robot ở Phần Lan đang được thử nghiệm một trình cao mới.
Đó là sử dụng trí tuệ nhân tạo để nhận biết cảm xúc của trẻ em.
Robot Elias cao 60 cm, có thể đi lại, nói chuyện, nhảy múa, làm điệu bộ.
Và thậm chí có thể nhận diện được khuôn mặt và cảm xúc.
Một số mẫu robot này trong một năm qua đã được sử dụng vào việc dạy ngôn ngữ tại thành phố Tampere, miền nam Phần Lan.
Sau khi thử nghiệm thành công.
Thành phố hiện đang mở rộng việc sử dụng các robot trong giáo dục.
Robot Elias hiện đã có thể hiểu được 23 ngôn ngữ. Tired.
Song các nhà sáng chế cho biết nếu robot có thể kiểm soát được ngôn ngữ cảm xúc.
Điều này sẽ giúp cải thiện việc học tập cho trẻ em.
Elias có thể đưa ra nhiều dạng bài tập khác nhau, phụ thuộc vào cảm xúc của người học.
Do cảm xúc có ảnh hưởng lớn đến việc học tập, khi những đứa trẻ vui vẻ trong lớp, chúng sẽ học nhanh hơn.
Các giáo viên tại trường học nhận thấy một số lợi ích đặc biệt.
Khi sử dụng robot được cải tiến này đối với những đứa trẻ còn rụt rè.
Vì trẻ em có xu hướng không ngại mắc lỗi trước mặt robot.
Những nhà sáng tạo robot hiện đang tìm hiểu làm thế nào để những dữ liệu khác có thể giúp robot Elias.
Có thể nhận diện các loại cảm xúc khác nhau như cử động đầu, ánh nhìn, tông giọng và xúc giác qua các cảm ứng.
Sân bay quốc tế Narita của Nhật Bản vừa triển khai biệt đội 4 robot làm nhiệm vụ tuần tra.
Nhằm đảm bảo an ninh tại sân bay này khi lượng du khách tới Nhật Bản dự kiến tăng đột biến thời điểm trước.
Và trong khi diễn ra Đại hội Thể thao Olympic và Paralympic Tokyo 2020.
Với thiết kế cao 1,2 mét, mỗi robot an ninh được trang bị một loạt công nghệ đảm bảo an ninh.
Như camera với góc quay 360 độ, thiết bị cảm biến nhiệt, máy dò kim loại.
Mỗi cặp robot sẽ làm nhiệm vụ tuần tra an ninh tại cảng hàng không số 1 và số 2 của sân bay Narita.
Nằm ở tỉnh Chiba, giáp thủ đô Tokyo.
Trong buổi thử nghiệm ngày 29 tháng 5, robot đã thực hiện thành công kiểm tra thùng rác.
Phát hiện vật thể khả nghi và truyền thông tin.
đưa thông tin đến trạm kiểm soát
Do thiếu nhân công, nhiều doanh nghiệp và công ty vận tải của Nhật Bản đã sử dụng robot.
Hỗ trợ công tác đảm bảo an ninh và giám sát.
Tuy nhiên, đây sẽ là lần đầu tiên robot được đưa vào nhiệm vụ giám sát an ninh tại sân bay của Nhật Bản.
Nhằm giúp những người nghiện thuốc lá cai thuốc thành công.
Các chuyên gia của trường đại học Keio và tập đoàn thiết bị y tế QApp Nhật Bản.
Mới đây đã hợp tác phát triển một ứng dụng trên điện thoại có thể giúp mọi người tránh xa thuốc lá.
Ứng dụng này đi kèm với một thiết bị riêng biệt.
Cho phép người dùng ghi lại lượng carbon monoxide trong hơi thở cũng như tình trạng sức khỏe.
Sau đó ứng dụng sẽ đưa ra các lời khuyên về y tế hữu ích, phù hợp với tình trạng của người dùng.
Các nhà nghiên cứu đã tiến hành thử nghiệm ứng dụng đối với khoảng 570 người.
Tại 31 cơ sở y tế trên khắp Nhật Bản trong khoảng một năm.
Kết quả cho thấy 64% số người sử dụng ứng dụng đều bỏ thuốc sau 6 tháng.
Cao hơn 13% so với nhóm người không sử dụng ứng dụng.
Dự kiến ứng dụng này sẽ được xin cấp phép lưu hành như một công cụ y tế trong năm tới.
Trước tình trạng gia tăng các vụ xả súng và bạo lực học đường.
Các trường công lập tại Mỹ sẽ bắt đầu sử dụng công nghệ nhận diện khuôn mặt và vật thể mang tên Aegis.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh.
Lockport City, trường học ở bang New York là trường công đầu tiên tại Mỹ.
Vận hành hệ thống tích hợp công nghệ nhận diện khuôn mặt và vật thể.
Hệ thống này có khả năng báo cáo đến cơ quan chức năng nếu phát hiện kẻ xấu từng phạm tội tình dục.
Lẻn vào trường hoặc các phần tử có thể gây nguy hiểm dựa trên thông tin được cung cấp.
Aegis cũng sẽ nhận diện những học sinh và nhân viên bị đuổi tạm thời.
Dữ liệu được xóa sau 60 ngày và sẽ không lưu lại hành động của những người không cần theo dõi.
Điều đó có nghĩa là hệ thống cần phân tích chính xác khuôn mặt để xác định ai là người cần theo dõi.
Cuối cùng, AEGIS còn có thể phát hiện 10 loại súng khác nhau.
Tính năng rất cần thiết để phòng tránh những vụ xả súng tại trường học.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết.
Quý vị quan tâm có thể xem lại chương trình tại địa chỉ nhândântv vn.
Mọi góp ý cho chương trình xin gửi về Phòng Khoa giáo, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.